Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Chí Diểu 1908-2018, ngày 8 tháng 11 tại thành phố Huế.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội thảo khoa học Đồng chí Nguyễn Chí Diểu với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh dự và chủ trì hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Chí Diểu sinh ra trong một gia đình nhà nho tại làng Thanh Tiên, xã Phú Mậu, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tham gia phong trào đấu tranh yêu nước và hoạt động cách mạng từ rất sớm, là người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh đây là dịp để chúng ta tôn vinh những cống hiến to lớn của đồng chí Nguyễn Chí Diểu.
đối với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Chúng ta càng có ý thức sâu sắc hơn về việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về trách nhiệm tuyên truyền, bồi dưỡng truyền thống cách mạng, tư tưởng và đạo đức, lý tưởng và lối sống của cán bộ, đảng viên.
Các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ Việt Nam hôm nay và mai sau.